Trong 2 ngày ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tổ chức tiếp xúc với đông đảo cử tri các địa phương trên địa bàn thành phố nhằm chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các đại biểu cử tri đều bày tỏ phấn khởi về kết quả tình hình kinh tế xã hội của nước ta và thành phố Hải Phòng trong 9 tháng qua.
Tin tưởng vào sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước nhằm đưa đất nước phát triển nhanh, bền vững.
Các đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến, kiến nghị của cử tri về các vấn đề công khai, minh bạch, giảm bớt những bức xúc của nhân dân và tạo sự đồng thuận cao trong toàn thể cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Các ý kiến kiến nghị của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tổng hợp, chuyển tới Quốc hội và các cơ quan có trách nhiệm xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.